Từ ngày 2 tháng 12 cho đến nay, thành phố Hồ Chí Minh không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng.
Và sau khi đã cách ly đủ 14 ngày, thành phố đã tiến hành gỡ bỏ các khu vực bị phong tỏa.
Các khu vực bị phong tỏa sau khi tp Hcm phát hiện 4 ca nhiễm mới trong cộng đồng.
gồm các bệnh nhân covid mười chín thứ một nghìn ba trăm bốn mươi hai một nghìn ba trăm bốn mươi bảy một nghìn ba trăm bốn mươi tám và một nghìn ba trăm bốn mươi năm
Đến ngày hôm nay, tất cả các khu vực phong tỏa đã hoàn tất cách ly đủ 14 ngày theo đúng quy định.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính được gỡ bỏ phong tỏa.
Hiện thành phố không còn trường hợp nào được cách ly tại nhà hay nơi lưu trú.
Số người đang được cách ly tại điểm cách ly tập trung là 2.252 người.